Ngày 6 tháng 9, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lạng Sơn đồng chủ trì với Ủy ban Phát triển Du lịch Quảng Tây Trung Quốc.
Tổ chức khai thông tuyến du lịch tự lái xe qua biên giới Lạng Sơn Việt Nam, Quảng Tây Trung Quốc.
Theo đó, trong thời gian thí điểm, xe du lịch tự lái của Trung Quốc sẽ được vào tham quan, du lịch trong địa phận khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng, Lạng Sơn.
Trên các tuyến đường bộ cụ thể, trừ đường vành đai biên giới.
Phạm vi hoạt động trên các tuyến đường như quốc lộ 1A, quốc lộ 4A, các tuyến đường tỉnh, đường huyện theo từng tour du lịch cụ thể.
Thời gian thực hiện một tour tối đa là 3 ngày. Quy mô đối với đoàn xe du lịch tự lái tối thiểu 3 xe một đoàn, tối đa 10 xe một đoàn.
Tổng số xe du lịch tự lái nhập cảnh lưu hành tại khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn không quá 50 xe một ngày.
Ngược lại, khách du lịch Việt Nam có thể lái xe sang thành phố Sùng Tả và thành phố Nam Ninh, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.